Quốc lộ 91 đoạn qua ấp Bình Tân, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang lại tiếp tục xảy ra sạt lở đất với chiều dài lên tới hàng chục mét.
Và đây là lần sạt lở thứ ba tính từ đầu năm cho đến nay.
Rạng sáng ngày 17 tháng 2, đoạn quốc lộ 91 với đoạn nứt dài trên 17 mét đã sạt rơi sụp xuống phía dưới.
Nguyên nhân sạt lở được xác định do mái dốc thẳng đứng, nền đất nhiều cát, nước triều lên xuống ngấm vào đất cát yếu gây sạt lở.
Chính quyền địa phương đã khuyến cáo huy động người dân không nên sống trong khu sạt lở để phòng nguy hiểm.
Trong tháng 1 năm 2020, nơi đây hai lần xảy ra sạt lở đất với chiều dài hơn 15 mét.
Ngày 3 tháng 2, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông tỉnh An Giang đã thi công thả bao tải cát xuống sông Hậu để khắc phục sạt lở.
Dự kiến đến ngày 13 tháng 4, thi công hoàn thành phần còn lại của giai đoạn 1 công trình.
Bao gồm thả 24.423 mét khối cát, triển khai trải vải địa kỹ thuật và thảm đá dưới sông với khối lượng 675 mét khối.